Tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện xử lý. Đối tượng Trần Việt Thái trú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa khai nhận từng nhiều lần dùng ảnh đưa vào các giấy tờ giả mang tên người khác để mở tài khoản ngân hàng.
Mỗi tài khoản mở được, Thái bán với giá 1 triệu đồng.
Thấy dễ dàng, Thái đã cùng ba thanh niên khác trú tại thị xã Ninh Hòa rủ nhau mở tài khoản ngân hàng bằng các loại giấy tờ giả để bán kiếm lời.
Vào ngày 12 tháng 10, khi các đối tượng này đến nhiều phòng giao dịch khác nhau dùng giấy tờ giả mở 13 tài khoản ngân hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt quả tang hai đối tượng Hồ Quang Vũ và Trương Thanh Lâm cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Thời điểm khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vũ, lực lượng công an thu giữ 128,1 gram ma túy các loại.
Vũ khai nhận đã bị tuyên án 13 năm tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy nhưng đang trong thời gian tạm đình chỉ thi hành án.
Trong thời gian này, Vũ lại tiếp tục thường xuyên bán ma túy cho các con nghiện.
Qua xác minh, lực lượng chức năng xác định Trương Thanh Lâm là người cùng thực hiện hành vi bán ma túy với Vũ, nên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng trên.
Trong một ngày, Huỳnh Ngọc Trung trú tại phường Duy Tân, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Kon Tum ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản. Tại cơ quan điều tra, Trung khai nhận tại khu liên hợp thể thao công an tỉnh, Trung đã mở cốp xe mô tô Honda Lead lấy trộm một ví da màu trắng, sau đó thấy trên xe Honda Airblade màu xanh có để một túi đựng đồ màu đen nên.

Từ đầu năm đến nay, toàn thành phố đã ghi nhận gần 66.700 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 7 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Chỉ riêng trong tuần qua đã có thêm 113 ổ dịch mới phát sinh.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm thì khoảng 75% số trường hợp tử vong do sốt xuất huyết là người lớn.
Có những trường hợp đến bệnh viện trễ khiến gia tăng nguy cơ tử vong do không được can thiệp điều trị kịp thời.
Ngành y tế khuyên cáo khi có dấu hiệu sốt cao 39, 40 độ C đột ngột liên tục, cần đi khám bệnh để được chẩn đoán và hướng dẫn chăm sóc điều trị phù hợp.
Sau 8 năm vắng bóng, Việt Nam vừa ghi nhận một bệnh nhân mắc cúm AH5 là một bé gái 5 tuổi ở xã Đông Thành, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Dù chưa ghi nhận trường hợp lây cúm AH5 từ người sang người, nhưng ngành y tế tỉnh Phú Thọ vẫn tiếp tục chỉ đạo cán bộ theo dõi và giám sát chặt chẽ các trường hợp tiếp xúc gần.
Chính quyền và y tế địa phương ngay lập tức triển khai các biện pháp khống chế ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Hơn 60 người tiếp xúc gần với bệnh nhi đã được lấy mẫu xét nghiệm gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Chính quyền địa phương cũng phun khử khuẩn khu vực nhà ở và khu vực chuồng trại chăn nuôi gia cầm của gia đình bệnh nhân và các hộ lân cận.
Phối hợp với cơ quan thú y lấy mẫu xét nghiệm đàn gia cầm. Kết quả kiểm tra cho thấy các mẫu đều âm tính với virus cúm gia cầm.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.